Quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Liên quan đến thương vụ bạc tỷ của công ty Việt Á với CDC các tỉnh, ngay trong chiều qua.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản số 9373 truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh.
Chính về việc xử lý vi phạm trong sản xuất kinh doanh kit xét nghiệm COVID-19 xảy ra tại công ty.
Cổ phần Công nghệ Việt Á. Văn bản nêu rõ, trước diễn biến phức tạp nguy hiểm của tình hình dịch bệnh.
Covid mười chín, lợi dụng tính cấp bách về nhu cầu xét nghiệm covid mười chín tại các địa phương trong cả nước.
Công ty cổ phần Công nghệ Việt Á đã có dấu hiệu cấu kết với các tổ chức cá nhân liên quan vi phạm nghiêm.
Trọng quy định sản xuất, đấu thầu kit xét nghiệm COVID-19 nhằm trục lợi. Về việc này, Thủ tướng.
Chính phủ Phạm Minh Chính có ý kiến chỉ đạo như sau. Thủ tướng biểu dương Bộ Công an và các cơ quan.
Chức năng liên quan đã thực hiện nghiêm nghị quyết số 78 ngày 20 tháng 7 năm 2021, nghị quyết số 86.
Ngày 6 tháng 8 năm 2021 và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các văn bản thông báo số 89 ngày.
Tháng 5 năm 2021, thông báo số 167 ngày 23 tháng 6 năm 2021, đặc biệt là chỉ đạo của Thủ tướng Chính.
Phủ tại công điện số 7668 ngày 20 tháng 10 năm 2021 của Văn phòng Chính phủ về việc tăng cường.
Quản lý mua sắm vật tư trang thiết bị y tế, nâng cao hiệu quả.
Công tác phòng chống dịch COVID-19. Trong đó, Bộ Công an đã tích cực chủ động vào cuộc cùng các địa phương.
Và các ngành liên quan kịp thời phát hiện, ngăn chặn, tiến hành điều tra xác minh hành vi vi phạm của.
Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các tổ chức cá nhân liên quan. Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan, các địa phương liên quan đẩy nhanh tiến độ điều tra, xác minh.
Mở rộng vụ án, thu hồi tài sản bị chiếm đoạt và thất thoát, sớm đưa các đối tượng ra xét xử khách.
Quan nghiêm minh theo đúng quy định pháp luật. Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan và Ủy ban dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng liên quan khẩn trương.
Chủ động giả soát, kịp thời có biện pháp chấn chỉnh công tác đấu thầu, mua sắm và sử dụng thuốc.
Sinh phẩm, vật tư cho thiết bị y tế, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 theo đúng.
Quy định pháp luật và tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, bảo đảm khoa học.
Hiệu quả, tránh lãng phí, thất thoát, tham nhũng tiêu cực và lợi ích nhóm.
Tuyệt đối không được để xảy ra vi phạm pháp luật. Trường hợp khó khăn, vướng mắc hoặc có vấn đề.
Mới phát sinh, kịp thời trao đổi báo cáo Bộ Y tế và các bộ Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư để xử lý.
Giải quyết. Các bộ Y tế, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Kịp thời hướng dẫn xử lý các vấn đề phát sinh, khó khăn vướng mắc theo phản ánh kiến nghị của.
Các bộ ngành địa phương, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trường hợp vượt thẩm quyền.
Các bộ Thông tin và Truyền thông, Y tế, Công an và các bộ, cơ quan địa phương liên quan.
Đẩy mạnh thông tin truyền thông, hướng dẫn và giáo dục ý thức tự giác chấp hành các quy định.
Pháp luật, nhất là doanh nghiệp, tổ chức cá nhân liên quan đến mua sắm, đấu thầu vật tư.
Sinh phẩm, thuốc, trang thiết bị y tế, đưa tin đầy đủ công khai kết quả điều tra, truy tố, xét xử các.
Vụ án liên quan theo quy định của pháp luật, góp phần tạo đồng thuận xã hội.
Củng cố niềm tin của nhân dân. Trước đó, cũng theo đánh giá, Bộ Y tế phát thông tin khẳng định.
Việc nâng khống giá bộ xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á là rất nghiêm.
Trọng cần phải được xử lý nghiêm minh. Đồng thời, Bộ Y tế phát thông tin khẳng định Bộ Y tế.
Thực hiện đúng quy định trong cấp phép và bảo đảm chất lượng các sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Thực hiện quyết định của Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, ngày 3 tháng 3 năm 2020, Hội đồng đánh giá.
Nghiệm thu kết quả giai đoạn 1 đề tài độc lập cấp quốc gia đột xuất phòng chống dịch bệnh viêm.
Đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, nghiên cứu chế tạo bộ sinh phẩm real-time PCR và.
Real time PCR phát hiện chủng virus corona mới 2019, 2019 nCoV đã họp và đề nghị Bộ Y tế cấp phép.
Sử dụng cho hai bộ sinh phẩm real-time PCR chẩn đoán SARS-CoV-2. Đây là kết quả của nhiệm vụ khoa.
Học và Công nghệ cấp quốc gia do Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt, được thực hiện giữa Học.
Viện Quân y và Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á. Căn cứ vào ý kiến của hội đồng nói trên, kết quả.
Đánh giá đáp ứng về độ nhạy và độ đặc hiệu của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương. Kết quả xác nhận.
Cơ sở sản xuất của công ty đã đạt tiêu chuẩn ISO 13485-2016 do tổ chức Bureau Veritas cấp. Đây.
Là tổ chức đã được Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận và theo các quy định tại Nghị định số 36.
Và Nghị định số 169 năm 2018. Bộ Y tế đã cấp phép sử dụng tạm thời cho hai bộ sinh phẩm nói trên trong thời hạn.
Tháng vào ngày 4 tháng 3 năm 2020 để sử dụng trong xét nghiệm sàng lọc. Việc cấp phép này đã đảm bảo đáp ứng nhu cầu.
Xét nghiệm tại thời điểm rất khó khăn khi tiếp cận với nguồn cung ứng sinh phẩm trên thế giới.
Đến ngày 4 tháng 12 năm 2020, Bộ Y tế đã có quyết định số 5071 cấp phép lưu hành 5 năm đối với bộ sinh phẩm.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 chung loại Life Power VA SARS-CoV-2 No. 1 RT-PCR Kit của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Cũng tại quyết định trên, Bộ Y tế cấp phép lưu hành cho sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 chống lại.
One Step RT-PCR COVID-19 Kit Thái Dương Multiplex 3 Target Strand version 1.0 của công ty cổ phần Sao Thái Dương.
Tính đến ngày 20 tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế đã cấp phép 146 sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2, trong đó có 46 sinh phẩm.
Xét nghiệm vật liệu di truyền PCR LAMP tương tự như sản phẩm của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Cổ phần Sao Thái Dương.
Bao gồm 7 sinh phẩm sản xuất trong nước và 39 sinh phẩm nhập khẩu.
Bộ Y tế xác định việc cấp phép cho nhiều sản phẩm là để tăng cường nội địa hóa, chủ động nguồn cung và tạo sự cạnh tranh về giá sinh phẩm xét nghiệm.
Tất cả sản phẩm cấp phép đều đã được đánh giá đạt yêu cầu, đáp ứng tiêu chuẩn chất lượng của Việt Nam và đảm bảo đúng theo các quy định hiện hành. Các sản phẩm sau khi được cấp phép.
Và tính ổn định. Về danh mục các sinh phẩm do Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố và đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp EUL.
Các công ty mong muốn sản phẩm của mình được đưa vào danh sách của WHO thì nộp hồ sơ đề nghị WHO xem xét.
Tuy nhiên, mỗi quốc gia tổ chức đều xây dựng tiêu chí và yêu cầu về hồ sơ sản phẩm khác nhau về việc chấp thuận lưu hành sinh phẩm.
Các công ty có nhu cầu lưu hành sử dụng tại quốc gia và tổ chức nào sẽ nộp hồ sơ theo quy định của từng tổ chức quốc gia đó.
Do vậy, việc cấp phép của Bộ Y tế đối với sản phẩm của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các nhà sản xuất khác không phụ thuộc vào danh sách do WHO công bố.
Tính đến nay, đối với sinh phẩm xét nghiệm PCR, theo danh sách EUL của WHO, có 23 sản phẩm được phê duyệt.
Trong khi đó, tại châu Âu đã chấp thuận 589 loại sinh phẩm, Mỹ chấp thuận sử dụng 276 loại sinh phẩm, Hàn Quốc chấp thuận sử dụng trong nước 31 sinh phẩm.
Giá sinh phẩm xét nghiệm phải thông qua đấu thầu công khai, minh bạch.
Theo quy định của luật giá, trang thiết bị y tế và sinh phẩm xét nghiệm không thuộc trong danh mục mặt hàng phải quản lý giá.
Giá trang thiết bị y tế và sinh phẩm xét nghiệm được xác định thông qua đấu thầu và giá các sản phẩm khác nhau theo từng thời điểm và số lượng mua sắm, khả năng cung ứng.
Bộ Y tế đã hướng dẫn đôn đốc, yêu cầu các doanh nghiệp cung ứng trên thị trường triển khai thực hiện việc công khai giá trang thiết bị y tế và công khai kết quả trúng thầu.
Hiện tại, trên cổng công khai giá trang thiết bị y tế đã có trên 1.600 doanh nghiệp thực hiện công khai giá bán, giá niêm yết theo quy định của luật giá.
Có trên 60.000 mặt hàng trang thiết bị y tế công khai giá, 8.256 thiết bị y tế, 36.191 vật tư y tế, 15.584 IVD và 93.253 kết quả trúng thầu.
Cùng thời điểm, công ty cổ phần công nghệ Việt Á niêm yết giá trên cổng công khai giá là 470.000 đồng một sản phẩm.
Thì công ty cổ phần Sao Thái Dương.
Niêm yết giá loại xét nghiệm PCR là 300.000 đồng một sản phẩm và xét nghiệm làm có giá 385.000 đồng một sản phẩm.
Công ty Amphaco USA có giá 179.000 đồng một sản phẩm.
Có 15 sản phẩm PCR nhập khẩu đã được cấp phép đăng ký và niêm yết giá từ 280.000 đồng đến 600.000 đồng một sản phẩm.
Thông tin này đã được công khai trên cổng công khai giá để các địa phương, cơ sở y tế nắm bắt, tham khảo.
Khi xây dựng kế hoạch và thực hiện mua sắm, đấu thầu, sử dụng sản phẩm phục vụ nhu cầu phòng chống dịch mà không phải là giá bắt buộc áp dụng.
Các địa phương, đơn vị thực hiện mua sắm đấu thầu theo đúng quy định và chịu trách nhiệm về kết quả thực hiện.
Bộ Y tế đã có nhiều văn bản yêu cầu các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế thực hiện nghiêm việc công khai, cập nhật về giá trang thiết bị y tế.
Bảo đảm chính xác và đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa theo quy định.
Trong đó đề nghị công khai giá bán đến đơn vị nhỏ nhất, ví dụ đối với trang thiết bị y tế chẩn đoán in vitro, đề nghị công khai giá đến một đơn vị xét nghiệm.
Trong trường hợp bất khả kháng có thể biến động về giá nếu có do ảnh hưởng của dịch bệnh, đề nghị các đơn vị chủ động rà soát, cập nhật và chịu trách nhiệm về giá niêm yết trên cổng điện tử công khai giá.
Ngoài ra, Bộ Y tế thực hiện nhiều biện pháp để đảm bảo nguồn cung và giảm giá.
Trong đó, tập trung ưu tiên đẩy mạnh việc cấp giấy phép nhập khẩu và sản xuất trong nước để tăng số lượng mặt hàng cung ứng trên thị trường, nhằm tăng sự cạnh tranh, giảm giá sản phẩm.
Mặt khác, Bộ Y tế cũng đã hướng dẫn các đơn vị địa phương gộp mẫu 10, 15 cho một xét nghiệm PCR để giảm chi phí xét nghiệm.
Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị các đơn vị sản xuất và kinh doanh xem xét giảm giá bán sinh phẩm xét nghiệm để hỗ trợ cho các đơn vị chống dịch.
Đến nay, về cơ bản hầu hết các sản phẩm đã được giảm giá.
Bộ Y tế đã trình Chính phủ ban hành Nghị định số 98 năm 2021 có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Trong đó, quy định giá sinh phẩm xét nghiệm thuộc mặt hàng quản lý giá, Chính phủ cũng đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội đưa trang thiết bị sinh phẩm y tế phòng chống dịch COVID-19 vào mặt hàng bình ổn giá.
Các địa phương đơn vị chủ động mua sắm, đấu thầu sinh phẩm theo quy định.
Công tác phòng chống dịch ở Việt Nam được thực hiện.
Theo phương châm 4 tại chỗ, các địa phương chủ động mua sắm, đấu thầu trang thiết bị y tế đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc thực hiện mua sắm vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm y tế cứ theo các quy định của pháp luật về đấu thầu.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác mua sắm, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 79 ngày 22 tháng 7 năm 2021 về mua sắm thuốc, hóa chất, vật tư, trang thiết bị, phương tiện phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
và nghị quyết số 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 về các giải pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong đó, việc xác định giá gói thầu mua sắm được quy định tại điểm C khoản 4 điều 2 của nghị quyết này.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Y tế đã có các văn bản hướng dẫn các địa phương, đơn vị thực hiện mua sắm trong phòng chống dịch.
Trên cơ sở đó, các địa phương đơn vị phải thực hiện việc đấu thầu mua sắm theo các quy định hiện hành của nhà nước và tự chịu trách nhiệm về việc mua sắm này.
Các công văn gửi các đơn vị sản xuất, nhập khẩu và cung ứng sinh phẩm xét nghiệm, nghiêm cấm việc tăng giá hoặc đầu cơ tích trữ.
Và nghiêm túc thực hiện việc cập nhật, rà soát, công khai minh bạch về giá trên cổng điện tử công khai giá.
Đồng thời chịu trách nhiệm về giá công bố và tính chính xác đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa theo quy định.
Vi phạm của công ty Việt Á rất nghiêm trọng.
Đối với những vấn đề liên quan đến tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm trong công tác phòng dịch.
Thời gian qua, Bộ Y tế đã có nhiều văn bản chỉ đạo chấn chỉnh cho công tác mua sắm, đấu thầu.
Và sử dụng cho thiết bị phòng chống dịch, trong đó có sinh phẩm xét nghiệm.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã có các văn bản đề nghị đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và đồng chí Chủ tịch.
Ủy ban dân các tỉnh thành phố chỉ đạo các đơn vị có liên quan.
Quán triệt sâu sắc các văn bản chỉ đạo của nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID mười chín và của Bộ Y tế về công tác đấu thầu.
Mua sắm thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lãng phí.
Tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm và kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc bộ và Sở Y tế các tỉnh.
Thành chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan rà soát lại kế hoạch mua sắm đảm bảo đủ số lượng.
Đúng chủng loại, phù hợp với tình hình mới, thực hiện công tác đấu thầu mua sắm thuốc.
Sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, đặc biệt là các mặt hàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Đúng quy định, đảm bảo công khai minh bạch trong đấu thầu mua sắm.
Trong đó, ngày 18 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã có công văn về việc phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực, lợi ích nhóm trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã có công văn về việc tăng cường thanh tra kiểm tra.
và xử lý nghiêm vi phạm về phòng chống dịch COVID mười chín.
Việc nâng khống giá bộ xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Là rất nghiêm trọng, cần phải được xử lý nghiêm minh.